Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã tới thăm chúc mừng lễ Giáng sinh năm 2019 Tòa Tổng giáo phận Huế.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc mừng.
Nhân dịp lễ Giáng sinh đến các vị chức sắc tín hữu và đồng bào Công giáo, đồng thời ghi nhận và đánh giá cao.
Vai trò của Tổng giám mục cùng các vị chức sắc đã dẫn dắt giáo dân gắn bó đồng hành cùng chính quyền địa phương.
Và các tầng lớp nhân dân, góp sức xây dựng quê hương ngày càng phát triển.
Đồng chí thông tin Bộ Chính trị vừa ban hành một nghị quyết riêng nhằm phát triển tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trở thành thành phố trực thuộc Trung ương vào năm 2025, trên cơ sở bảo tồn, giữ gìn, phát huy những giá trị văn hóa đặc sắc.
Đây là một chủ trương lớn định hướng để Thừa Thiên Huế tiếp tục phát triển trong thời gian tới.